Liên quan đến vụ việc ba người Trung Quốc trốn khỏi nơi cách ly, Sở Y tế tỉnh Đồng Tháp đã ban hành công văn khẩn.
Thông báo đến các đơn vị, trung tâm y tế huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn phối hợp với các đơn vị liên quan.
Ra soát tìm kiếm ba trường hợp này để tiếp tục đưa đi cách ly.
Ngày 6 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã tiếp nhận cách ly tập trung ba người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia. Đến ngày 16 tháng 10, ba người này đã trốn khỏi nơi cách ly.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp với các lực lượng trên địa bàn lập tức truy tìm, nhưng đến nay vẫn chưa phát hiện.
Theo kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 lần 1 của ba trường hợp này đều âm tính, tỉnh Đồng Tháp đã chấn chỉnh tăng cường lực lượng.
Giám sát tại các khu cách ly, siết chặt các tuyến biên giới nhằm phát hiện ngay các đối tượng nhập cảnh trái phép.